Ngày 8 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã lập biên bản vi phạm.
Đối với Lê Văn Khởi, sinh năm 1987, ngụ tại thị trấn Tân Thới, huyện Bình Tân.
Về các lỗi không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn của người thi hành công vụ.
Không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã gửi văn bản đến Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao để xác minh và xử lý chủ tài khoản mạng xã hội.
Đã đăng tải clip với nội dung "Xe không chạy mà cũng bị bắt, đúng pháp luật không em?"
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông, vào tối ngày 4 tháng 7, đội Cảnh sát Giao thông.
Đường bộ số 2 do Trung tá Trần Ngọc Sang làm tổ trưởng đã thực hiện công tác tuần tra.
và kiểm soát trên quốc lộ 54, đoạn qua phường Thành Phước, thị xã Bình Minh.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng phát hiện một chiếc xe máy có biển kiểm soát 84.
E1 32456 được người đàn ông sau này được xác định là Khởi điều khiển.
Có dấu hiệu say xỉn.
Nên đã dừng phương tiện để kiểm tra.
Người đàn ông này đã lái xe máy quay đầu, chuyển hướng và dừng lại một tiệm tạp hóa gần đó.
Tổ tuần tra tiếp tục tiến lại và yêu cầu người điều khiển phương tiện.
Tuân thủ việc đo nồng độ cồn trong hơi thở và xuất trình các loại giấy tờ.
Tuy nhiên, Khởi không tuân thủ và cho rằng mình không lưu thông trên đường.
Mà chỉ đứng ở tiệm tạp hóa để mua đồ.
Trong quá trình làm việc với tổ tuần tra, Khởi đã quay clip và đăng tải trên mạng xã hội.
Khi kiểm tra, Khởi chỉ xuất trình được căn cước công dân nên tổ tuần tra đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Toàn bộ quá trình phát hiện và diễn biến của vụ việc cũng như quá trình xử lý vi phạm đều được camera ghi lại.